Tại Trung tâm Y học hạt nhân và ung bướu của Bệnh viện Bạch Mai của Phó giáo sư Tiến sĩ Phạm Cẩm Phương.
Thì chúng tôi được biết và cũng đã gặp những bệnh nhân ở rất nhiều những lứa tuổi khác nhau.
Và đây có lẽ là một thông tin cũng rất đáng sợ cho dân số, bởi vì là bây giờ tuổi ung thư nó ngày càng trẻ hóa đi.
Chị có thể cho biết rằng là không biết là liệu nó có cái điểm khác biệt nào giữa những cái đối tượng bệnh nhân đó không ạ?
Vâng. Ở Trung tâm Y học hạt nhân và Ung bướu của chúng tôi thì hiện tại là điều trị cho rất là nhiều loại bệnh ung thư khác nhau.
Và quả thật trong vòng 10 năm trở lại đây thì chúng tôi thấy rằng các cái bệnh ung thư nói chung.
Và trong đó có ung thư dạ dày thì có cái dấu hiệu trẻ hóa.
Trước đây đối với những bệnh nhân ung thư phổi, ung thư vú, ung thư dạ dày, ung thư đại tràng.
Thì hầu hết là gặp ở những đối tượng trên 50 tuổi.
Thì ngày nay cái tỷ lệ đó đã khác biệt.
Hầu như là các bệnh nhân ung thư dạ dày, đại trực tràng, ung thư phổi, ung thư vú.
Hiện tại bây giờ cũng đã từng gặp những bệnh nhân chỉ mới trên 40 tuổi.
Thậm chí có những trường hợp trên 20 tuổi, trên 30 tuổi cũng đã mắc những trường hợp bệnh nhân ung thư rồi.
Và ở những trường hợp bệnh nhân ung thư trẻ hóa như vậy thì đa số thường là cũng thấy mình rất là khỏe mạnh.
Và thường phải đến khi mà các cái triệu chứng của cơ thể nó không chịu đựng được nữa mới bắt đầu đi khám bệnh.
Và đa số những trường hợp trẻ hóa như vậy thì thường khi phát hiện đã ở cái giai đoạn muộn.
Tuy nhiên thì quý vị và các bạn cũng hoàn toàn yên tâm rằng.
Nhờ những cái tiến bộ trong chẩn đoán và điều trị của bệnh ung thư.
Ở Việt Nam cũng như là các nước trên thế giới, thì ở Việt Nam của chúng ta hiện nay đã cập nhật được các cái chẩn đoán sớm.
Cũng như là các cái phương pháp điều trị ở trên thế giới để từ đó mà ở giai đoạn sớm thì có thể chữa khỏi.
Ở giai đoạn muộn chưa có thể chữa khỏi nhưng cũng kéo dài được cái thời gian sống và nâng cao chất lượng sống cho người bệnh.
Vâng, cái chẩn đoán của chúng ta hiện giờ thì nó đang có những cái phương pháp nào mà nó cho hiệu quả chính xác nhất thưa chị?
Vâng, để chẩn đoán bệnh ung thư dạ dày thì vai trò quan trọng nhất vẫn là nội soi dạ dày.
Để từ đó mà xác định các cái tổn thương loét, tổn thương sùi, các cái tổn thương sùi loét hoặc các cái tổn thương thâm nhiễm.
Để từ đó bác sĩ sẽ sinh thiết một mẩu của cái tổ chức đó để làm xét nghiệm mô bệnh học.
Và ở những cái trường hợp mà ở giai đoạn rất là sớm như Phó Giáo sư Vân Hồng sẽ nội soi sẽ thấy rằng.
Các cái tổn thương đó nó cũng chỉ là thay đổi một chút ở niêm mạc thôi.
Và bác sĩ sẽ sinh thiết các cái tổn thương này.
Và nếu như ở cái giai đoạn sớm thì chúng ta hoàn toàn có thể hớt cái niêm mạc đó.
Và bảo tồn được toàn bộ dạ dày và được chẩn đoán ở giai đoạn rất là sớm.
Và từ đó có thể điều trị khỏi mà không cần phải phẫu thuật cắt dạ dày.
Cũng như là không cần phải điều trị các biện pháp điều trị hóa trị hoặc là các biện pháp điều trị tiếp theo đó.
Thế còn ở cái trường hợp mà muộn hơn nữa, khi mà chúng ta không điều trị được bằng cái phương pháp hớt bỏ cái tổn thương qua nội soi.
Thì chúng ta vẫn có thể tiến hành điều trị phẫu thuật cắt đoạn dạ dày.
Sau đó sử dụng các cái liệu pháp như là hóa chất, xạ trị cũng như là tiến bộ gần đây là điều trị đích, điều trị miễn dịch.
Để mà kéo dài cái thời gian sống cho người bệnh. Vâng.
Vậy là rõ ràng từ những đối tượng mà có nguy cơ mắc viêm dạ dày.
Thì chúng ta cũng có thể làm những cái tầm soát này để xác định về đường sắt.